Hôm nay, ngày 28 tháng 10, thành phố Hồ Chí Minh sẽ đồng loạt triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ em.
Theo độ tuổi đã được hướng dẫn tại thành phố Thủ Đức và các quận huyện trên cả nước.
Bộ Y tế tiến hành triển khai chiến dịch tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ em.
Song song với việc tiếp tục ưu tiên tiêm chủng cho người lớn từ trên 18 tuổi trở lên đủ các mũi vaccine phòng covid mười chín.
Theo Bộ Y tế, cho đến hiện nay, vaccine phòng COVID-19 tiêm cho trẻ em là vaccine Comirnaty do Pfizer-BioNTech của Hoa Kỳ sản xuất.
Đã được Tổ chức Y tế Thế giới khuyến cáo tiêm chủng cho trẻ em và đã được nhiều nước sử dụng.
Đây là vaccine đảm bảo an toàn cho trẻ em.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Dương Thị Hồng, Phó Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Vệ sinh dịch tễ Trung ương được giao nhiệm vụ xây dựng tài liệu tập huấn cho 63 tỉnh thành phố.
Dự kiến ngày mai, 29 tháng 10, viện sẽ triển khai tập huấn trên quy mô toàn quốc.
Đối với chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín cho trẻ em sẽ triển khai từ lứa tuổi cao xuống lứa tuổi thấp dần.
Chúng tôi sẽ hướng dẫn cho các cán bộ y tế, các thầy cô giáo cùng tham gia chiến dịch.
Tổ chức triển khai cho các em học sinh từ 16, 17 tuổi trước và tiếp tục mở rộng triển khai dần tiêm chủng cho các em ở lớp 10, lớp 11.
Tiếp theo, nguồn cung vaccine trong thời gian tới sẽ mở rộng triển khai cho học sinh trung học cơ sở là các cháu lớp 7, 8 và 9, Phó Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương nói.
Theo Phó giáo sư Tiến sĩ Dương Thị Hồng, công tác triển khai chiến dịch tiêm vaccine cho trẻ em sẽ được tiến hành trước tại các tỉnh đang có dịch COVID-19.
Tiếp theo là các tỉnh mật độ dân số đông, có nguy cơ cao dễ lây lan dịch.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương sẽ hướng dẫn cho các cán bộ y tế các tuyến triển khai tiêm chủng vaccine cho trẻ em chủ yếu ở các trường học.
Tiếp theo là ở các trạm y tế, các trung tâm y tế và các bệnh viện với trẻ có bệnh nền béo phì, làm sao để công tác tổ chức tiêm chủng vừa nhanh chóng, thuận tiện đồng thời đảm bảo an toàn.
Đặc biệt lưu ý các vấn đề theo dõi sức khỏe các cháu sau tiêm để xử lý kịp thời các phản ứng sau tiêm chủng không mong muốn có thể xảy ra.
Phó giáo sư tiến sĩ Dương Thị Hồng cũng thông tin thêm, trong thời gian tới đây, chúng tôi tiếp tục cập nhật thông tin cho phép các vaccine khác với mong muốn làm sao cùng với người dân trên 18 tuổi, trẻ Việt Nam sớm được bao phủ vaccine phòng COVID-19.
Dưới đây là các thông tin cần biết khi tiêm vaccine phòng COVID-19 Pfizer do Bộ Y tế hướng dẫn.
Vaccine mRNA giúp các tế bào cơ thể tạo ra một loại protein vô hại để kích hoạt phản ứng miễn dịch của cơ thể.
Tạo ra kháng thể chống lại virus SARS cov hai.
Vaccine mRNA không làm thay đổi hoặc tương tác với DNA của người được tiêm chủng theo bất kỳ cách nào.
Không sử dụng virus sống gây bệnh COVID-19, không thể gây bệnh COVID-19 cho người được tiêm chủng.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO thông qua chấp thuận sử dụng vaccine trong trường hợp khẩn cấp.
Vào ngày 31 tháng 12 năm 2020, vaccine đã được nhiều quốc gia trên thế giới cấp phép lưu hành và sử dụng.
Tại Việt Nam, Bộ Y tế phê duyệt có điều kiện sử dụng vaccine cho nhu cầu cấp bách.
Trong phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại quyết định số 2908 trên QD BIT ngày 12 tháng 6 năm 2021.
Vaccine Comirnaty của Pfizer BioNTech chỉ định tiêm vaccine cho người từ 12 tuổi trở lên.
Lịch tiêm gồm hai mũi, khoảng cách giữa hai mũi từ 3 đến 4 tuần.
Mỗi liều tiêm 0,3 ml, tiêm bắp.
Hiệu lực bảo vệ tác nhân gây bệnh COVID-19 từ 95% đến 100% sau khi tiêm liều thứ hai khoảng 7 ngày.
Chưa có đầy đủ dữ liệu về khả năng sử dụng thay thế cho nhau của vaccine Comirnaty của Pfizer.
Pfizer BioNTech với các vaccine phòng COVID-19 khác, khuyến cáo tiêm đủ hai liều của cùng một loại vaccine phòng COVID-19.
Nên tiêm vaccine phòng covid mười chín tối thiểu cách 14 ngày với tiêm chủng các vaccine phòng bệnh khác.
Phản ứng sau tiêm chủng có thể xảy ra.
Phản ứng rất phổ biến, lớn hơn hoặc bằng 10% như đau đầu, đau khớp, đau cơ, đau tại vị trí tiêm.
Mệt mỏi, ớn lạnh, sốt, tần suất cao hơn đối với liều thứ hai, sưng tại chỗ tiêm.
Phản ứng phổ biến từ.
1 trên 100 đến dưới 1 trên 10, buồn nôn, mẩn đỏ chỗ tiêm.
Không phổ biến, lớn hơn hoặc bằng 1 trên 1.000 đến nhỏ hơn 1 trên 100, nổi hạch, mất ngủ, đau tứ chi, khó chịu, ngứa chỗ tiêm.
Hiếm, lớn hơn hoặc bằng trên 10.000 đến nhỏ hơn 1 trên 10.000.
Liệt mặt ngoại biên cấp tính.
Phản ứng phản vệ sau tiêm vaccine là rất hiếm gặp.
Tai biến nặng sau tiêm như viêm cơ tim rất hiếm gặp.
Chỉ định tiêm vaccine đối với một số nhóm đối tượng đặc biệt.
Người có bệnh nền, bệnh.
Mạn tính, có nguy cơ cao và mắc covid mười chín nặng nên cần được tiêm vaccine.
Tuy nhiên, trước khi tiêm cần được khám sàng lọc cẩn thận, tiêm chủng khi bệnh đã ổn định.
Phụ nữ mang thai.
Không khuyến cáo tiêm vaccine cho phụ nữ mang thai vì không đủ dữ liệu về rủi ro xảy ra ở phụ nữ mang thai.
Tuy nhiên, cân nhắc tiêm chủng nếu lợi ích của việc tiêm phòng vượt trội hơn các rủi ro tiềm ẩn của vaccine đối với phụ nữ mang thai.
Không khuyến cáo phải thử thai trước khi tiêm chủng.
Phụ nữ cho con bú.
Tiêm vaccine nếu thuộc nhóm đối tượng nguy cơ.
Không cần tạm ngưng cho con bú sau khi tiêm vaccine.
Người bị nguy cơ giảm miễn dịch.
Cung cấp cho nhân viên y tế thông tin về tình trạng bệnh.
Điều trị để được tư vấn về lợi ích rủi ro tiêm vaccine cũng như theo dõi, đánh giá sau tiêm.
Nhóm người có bệnh tự miễn.
Có thể được tiêm chủng nếu không có các chống chỉ định tiêm vaccine.
Người có HIV.
Có thể tiêm vaccine nếu đã kiểm soát tốt bằng việc điều trị thuốc kháng virus và thuộc nhóm nguy cơ cần tiêm vaccine.
Người có tiền sử liệt mặt.
Có thể tiêm vaccine nếu không có chống chỉ định.
Người có tiền sử dùng kháng thể đơn dòng hoặc huyết tương của người bệnh để điều trị COVID-19 trước đó.
Tiêm vaccine ít nhất sau 90 ngày để tránh ảnh hưởng đến việc điều trị tới đáp ứng miễn dịch do vaccine gây ra.
Chống chỉ định tiêm vaccine.
Có tiền sử phản ứng dị ứng, phản vệ với bất cứ thành phần nào của vaccine.
Đặc biệt không nên sử dụng cho những người có tiền sử phản ứng dị ứng nghiêm trọng với PEG hoặc các phân tử liên quan.
Những người có phản ứng dị ứng ngay lập tức như phản vệ, nổi mề đay, phù mạch, suy hô hấp với các liều đầu tiên của vaccine này sẽ không tiêm liều tiếp theo.
Khám sàng lọc trước tiêm chủng cho mỗi người đến tiêm để đảm bảo chỉ định đúng đối tượng tiêm và an toàn tiêm chủng.
Khi đủ điều kiện sức khỏe, không có điểm bất thường cần hoãn tiêm hoặc chống chỉ định.
Tiêm bắp, liều lượng 0,3 ml cho một mũi tiêm.
Mũi 1 tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên.
Mũi 2 tiêm từ 3 đến 4 tuần sau mũi 1.
Cha mẹ nên làm gì khi trẻ có phản ứng sau tiêm?
Các phản ứng phụ nhẹ có thể xảy ra sau 1 đến 2 ngày.
Trẻ thấy đau tại vùng tiêm, sưng, thay đổi màu sắc, đỏ tím tại chỗ tiêm, mệt mỏi, đau đầu, đau cơ, đau khớp, ớn lạnh, sốt nhẹ.
Đây là những phản ứng thông thường nên cha mẹ và trẻ không cần phải lo lắng.
Đối với các phản ứng này, cha mẹ nên khuyên con hạn chế cử động vùng tiêm để giảm bớt triệu chứng.
Có thể dùng thuốc hạ sốt để uống khi sốt, giảm đau.
Trường hợp các phản ứng sau tiêm xuất hiện trong vòng 30 phút hoặc 24 giờ sau tiêm, một số trường hợp có thể kéo dài 72 giờ.
Vì thế cần theo dõi kỹ trong 3 ngày đầu, để ý những phản ứng nguy hiểm xảy ra sau tiêm với trẻ.
Ngoài ra, có thể xuất hiện tình trạng mặc dù là không phổ biến như nổi mề đay, sưng hạch cổ họng, miệng, khó thở, lơ mơ, ngủ gà ngủ gật, sốt cao trên 40 độ, co giật hoặc tê bì tay chân.
Khi có những phản ứng này, cần báo ngay với đơn vị tiêm hoặc cơ sở y tế gần nhất để được xử lý.
Bên cạnh đó, cần theo dõi triệu chứng sau khi tiêm ít xảy ra như tức ngực, khó thở, đánh chống ngực.
Khi xuất hiện các triệu chứng trên, các em cũng nên thông báo sớm cho cha mẹ hoặc người giám hộ được biết.
Bên cạnh đó, vấn đề đảm bảo dinh dưỡng sau khi tiêm cũng cần được lưu tâm.
Cho trẻ ăn uống đầy đủ các nhóm chất đạm, protein, nghỉ ngơi, uống nhiều nước, trái cây, tránh hoạt động mạnh quá mức, không luyện tập.